Hướng tới kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, vào sáng ngày hôm qua.
Đoàn công tác của Phòng Tổ chức Cán bộ Học viện Cảnh sát Nhân dân đã đến dâng hoa dâng hương báo công.
Tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân tại xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đoàn đã đến dâng hương tại chùa Tứ Giác, nơi khởi nguồn lời dạy thiêng liêng của Bác Hồ với lực lượng công an.
Tại đây, ngày 11 tháng 3 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gửi thư cho đồng chí Hoàng Mai, giám đốc công an khu 12.
Trong đó có nêu 6 nội dung về tư cách người công an cách mệnh.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, đoàn đã thành kính dâng hoa tưởng niệm, báo cáo Bác những kết quả đạt được trong thời gian qua.
Với chức năng là cơ quan giúp Đảng ủy, Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân thống nhất quản lý và tổ chức thực hiện công tác tổ chức.
Công tác cán bộ, công tác chính sách, qua đó góp phần xây dựng.
Học viện Cảnh sát Nhân dân trở thành cơ sở giáo dục đại học trọng điểm.
Đồng thời, mỗi cán bộ chiến sĩ hứa quyết tâm thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, đoàn đến làm việc, trao tặng quà động viên lực lượng công an xã Phúc Sơn, huyện Tân Yên.
Và thăm tặng quà một số gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách trên.